Với việc điểm qua một số thông tin thời tiết nổi bật trong ngày.
Khu vực Bắc Bộ ngày hôm nay thì trời vẫn nắng và buổi trưa vẫn là thời điểm nắng gay gắt nhất.
Vâng, dù là cao điểm hè đã qua, tuy nhiên thì chúng ta cũng không nên chủ quan.
Vì với thời tiết này thì cơ thể sẽ rất là dẫn đến mất nước, mệt mỏi.
Và vì vậy quý vị hãy cần bổ sung đủ lượng nước cho cơ thể để có năng lượng cho một ngày dài.
Vâng ạ, còn khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì tiếp tục có mưa vào chiều tối.
Khả năng là gây ngập úng ở vùng trũng thấp của đô thị.
Ngoài ra có thể kèm theo rông mạnh. Trong khoảng thời gian này thì quý vị nên ở nhà.
Hoặc là tìm nơi tránh trú an toàn.
Vâng, còn nếu di chuyển vào khoảng thời điểm này thì quý vị lưu ý là chọn cung đường ít có khả năng ngập.
Còn nếu mà ở trong cung đường ngập nước thì quý vị lưu ý di chuyển thật là chậm.
Giữ vững tay lái, với trường hợp nước ngập sâu quá nửa bánh xe thì không nên di chuyển nữa để đảm bảo an toàn.